Thưa quý vị, một vụ nổ bình ga mini trong lớp khiến 5 học sinh bị bỏng phải nhập viện cấp cứu đã xảy ra tại trường tiểu học Trần Quốc Tuấn trên địa bàn phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Em học sinh được đưa vào bệnh viện cấp cứu là Lê Nguyễn Lâm Triều, Doãn Sơn Tùng, Trần Đức Thiện, Hồ Nguyễn Thanh Dũng và Lê Uyên Như, cùng học tại lớp 5A2 của trường tiểu học Trần Quốc Tuấn ở phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk. Sáng nay các con đã phân nhau là.